Trong một phát biểu mới đây, cố vấn chính trị của Thủ tướng Hungary Balázs Orbán cho rằng.
Liên minh châu EU nên chấm dứt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga liên quan tới cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Thay vào đó cần nỗ lực thúc đẩy lệnh ngừng bắn và bắt đầu đàm phán.
Quan chức trên nhận định Nga sẽ vẫn trụ vững bất chấp các lệnh trừng phạt.
Trong khi châu Âu sẽ chịu thiệt hại về mặt kinh tế.
Theo ông, việc càng áp đặt nhiều lệnh trừng phạt thì càng khiến EU lâm vào tình trạng tồi tệ hơn.
Do đó, ông Orbán đề xuất giải pháp đàm phán ngừng bắn và ngoại giao hòa bình.
Trước đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng lệnh trừng phạt nhằm vào Nga không chỉ gây tổn hại.
Cho tất cả các bên liên quan mà còn tác động đến cả thế giới.
Từ vài tháng qua, EU cùng với các quốc gia như Mỹ, Nhật Bản và Australia đã áp đặt nhiều gói trừng phạt.
Đối với các doanh nghiệp, ngân hàng và cá nhân Nga liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.